Đó là những nội dung chính trong bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay 15 tháng 6.
Quý vị quan tâm xin được rời màn hình, sau đây là phần tin chi tiết.
Ít nhất 79 người đã thiệt mạng và hàng trăm người mất tích.
Sau khi một tàu đánh cá chở người di cư bị chìm ngoài khơi bờ biển phía nam Hy Lạp vào ngày hôm qua.
Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ đắm tàu.
Lực lượng chức năng Hy Lạp đã triển khai một chiến dịch tìm kiếm và cứu hộ lớn.
Với nhiều tàu hải quân, một trực thăng, một máy bay quân sự và 6 tàu cứu nạn.
Gió mạnh đã khiến hoạt động cứu hộ gặp nhiều khó khăn.
Tính tới trưa ngày 14 tháng 6 mới có 104 người được ứng cứu. Adachiyerekeza.
Một số nguồn tin cho biết, ước tính số lượng người có mặt trên con tàu này là hơn 400 người.
Giới chức Hy Lạp cho hay con tàu khởi hành từ thành phố Tobruk của Libya tới Italia.
Phần lớn người trên tàu là thanh niên ở độ tuổi 20.
Hiện chưa rõ quốc tịch của những người trên tàu cũng như ngày họ khởi hành.
Nhưng một quan chức thuộc Bộ Vận tải Hy Lạp cho rằng.
Những người này có thể đến từ Ai Cập, Syri và Pakistan.
Các máy bay chiến đấu của quân đội Sudan hôm qua đã tiến hành các cuộc không kích.
Thành phố El Obeid ở miền nam nước này.
Trong bối cảnh cuộc xung đột với các lực lượng phản ứng nhanh RSF bán quân sự.
Chuẩn bị bước sang sáng tháng thứ hai.
khiến đất nước rơi vào một cuộc khủng hoảng nhân đạo nghiêm trọng
quân đội sudan đã đặt bộ quân đội sudan
Sudan đã thực hiện các cuộc không kích lần đầu tiên.
Tại thành phố El Obeid, thủ phủ của bang Bắc Kordofan.
Cách thủ đô Khartoum 350 km về phía nam.
Thành phố này đã bị RSF bao vây kể từ khi các cuộc đụng độ bùng phát.
Từ giữa tháng 4 vừa qua.
Trong suốt 8 tuần qua, giao tranh chủ yếu tập trung ở thủ đô Khartoum.
Với 5 triệu dân và ở vùng Darfur rộng lớn ở phía Tây.
Theo Tổ chức Di cư Quốc tế, kể từ khi xung đột bùng phát tại Sudan.
Khoảng 2,2 triệu người Sudan đã buộc phải rời bỏ nhà cửa đi lánh nạn trên.
Vi toàn quốc.
Hơn 1 triệu người phải chạy trốn khỏi Khartoum.
Trong đó 582.000 người tìm nơi nương náu tại các quốc gia láng giềng.
Tình hình nhân đạo tại Sudan cũng rất nghiêm trọng.
Khi toàn bộ các quận ở thủ đô Khartoum đã không còn nước sạch.
Chỉ có điện vài giờ trong tuần.
Hầu hết các bệnh viện tại khu vực chiến sự đều không hoạt động.
Trong khi các cơ sở cứu trợ thường xuyên bị cướp bóc.
Liên quan đến tình hình chiến sự ở Yemen.
Chủ tịch Hội đồng Tổng thống Yemen Rashad al-Alimi.
Đã kêu gọi cộng đồng quốc tế, đặc biệt là Mỹ.
Thúc đẩy các nỗ lực chung nhằm gây sức ép.
Buộc lực lượng Houthi ngừng tấn công các cơ sở dầu mỏ.
Vốn đã khiến chính phủ Yemen thất thu hàng tỷ riyal doanh thu từ lĩnh vực này.
Theo chính quyền Yemen, các hành động của lực lượng Houthi.
Có nguy cơ làm trầm trọng thêm cuộc khủng hoảng nhân đạo.
Và cản trở chính phủ chi trả tiền lương cho các nhân viên trong khu vực công.
Trong bối cảnh đó, chính phủ Yemen có thể sẽ xem xét khả năng.
Ngừng các chuyến bay thương mại tới sân bay quốc tế Sana.
Cũng như hạn chế tàu thuyền ra vào cảng Hodeida.
Nếu Houthi tiếp tục tấn công các cơ sở dầu mỏ.
Cũng như cấm vận chuyển hàng hóa và khí đốt từ các khu vực do chính phủ kiểm soát.
Ước tính Yemen đã thất thu 1 tỷ đô la Mỹ từ hành động cấm xuất khẩu dầu của Houthi.
Và hơn 700 tỷ riza, khoảng 2,8 tỷ đô la Mỹ từ nguồn thu thuế và hải quan.
Kể từ khi lệnh ngừng bắn do Liên Hợp Quốc làm trung gian.
Bắt đầu có hiệu lực vào tháng 4 năm 2000.
Do các thương nhân từ bỏ các cảng của chính phủ.
Để chuyển sang sử dụng các cảng do Houthi kiểm soát.
Thêm một cái tên tham gia dàn ứng viên Cộng hòa đổ bộ đường đua.
Bầu cử Tổng thống Mỹ năm 2024.
Thị trưởng thành phố Miami, thủ phủ bang Florida của Mỹ.
Ông Francis Suarez đã nộp hồ sơ đăng ký lên cơ quan bầu cử liên bang.
Qua đó chính thức bước vào cuộc đua giành tấm vé đề cử của Đảng Cộng Hòa.
Ra tranh cử tổng thống Mỹ vào năm sau.
Ông Francis Suarez sinh năm 1977, một người Mỹ gốc Cuba.
Và là ứng cử viên gốc Mỹ Latin duy nhất trong số các ứng cử viên của Đảng Cộng Hòa.
Hiện trong số các ứng cử viên đông đảo của đảng này, nổi lên một số gương mặt.
Như cựu Tổng thống Donald Trump, thống đốc bang Florida Ron DeSantis.
Cựu Phó Tổng thống Mỹ Mike Pence, Thượng nghị sĩ Tim Scott.
Cựu đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc Nikki Haley.
Và cựu thống đốc bang New Jersey Chris Christie.
Mới đây, thống đốc bang North Dakota.
Ông Doug Burgum, 66 tuổi, cũng đã nộp hồ sơ ứng cử lên Ủy ban bầu cử Liên bang Mỹ.
Bất chấp số lượng ứng cử viên đông đảo của Đảng Cộng Hòa.
Dư luận đánh giá đây là cuộc đua song mã giữa ông Trump và ông DeSantis.
Hãng thông tấn TASS dẫn nguồn tin ngoại giao châu Âu cho hay.
Các đại sứ Liên minh châu Âu EU đã hoãn việc thông qua gói trừng phạt thứ 11 chống Nga.
Cho đến ngày 19 tháng 6.
Theo nguồn tin, các đại sứ EU đã thảo luận về gói trừng phạt.
Thứ 11 nhằm vào Nga, nhưng vẫn còn một số yếu tố cần hoàn thiện.
Do vậy, cuộc thảo luận tiếp theo về vấn đề này sẽ diễn ra trong kỳ họp.
Ủy ban đại diện thường trực EU vào tuần tới.
Trong khi đó, Hy Lạp và Hungary được cho đang ngăn chặn gói trừng phạt thứ 11.
Trong đó yêu cầu bỏ một số công ty ra khỏi danh sách các thực thể hỗ trợ Nga.
Né tránh các biện pháp trừng phạt của phương Tây.
Trước đó, người đứng đầu Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen và đại diện cấp cao.
Về chính sách an ninh và đối ngoại của EU Josep Borrell đều tuyên bố rằng.
Gói trừng phạt thứ 11 sẽ nhằm hạn chế các biện pháp hiệu quả mà Nga.
và các nước đối tác sử dụng để né tránh các hạn chế của phương Tây.
Qua đó thắt chặt hơn các lệnh trừng phạt của khối này đối với Moscow.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Các nghị sĩ châu Âu vừa qua đã bỏ phiếu thông qua văn bản quan trọng.
Hình thành nền tảng của bộ luật trong tương lai nhằm quản lý các hệ thống.
Trí tuệ nhân tạo AI như ChatGPT trong khi vẫn thúc đẩy sáng tạo trong lĩnh vực này.
Sau cuộc bỏ phiếu, các cuộc đàm phán về bộ luật cuối cùng sẽ bắt đầu.
Trong ngày 14 tháng 6 giữa Nghị viện châu Âu EP và 27 nước thành viên Liên minh châu Âu EU.
Nếu EU thực hiện được mục tiêu tham vọng là đạt được thỏa thuận cuối vào cuối năm nay.
Khối này sẽ có bộ luật đầu tiên trên thế giới về quản lý AI.
Luật mới của EU sẽ quản lý AI dựa trên mức đánh giá nguy cơ.
Ví dụ hệ thống có nguy cơ đe dọa quyền cá nhân.
Danh sách nguy cơ cao được EU đề xuất.
Gồm sử dụng AI trong các cơ sở hạ tầng trọng yếu, trong giáo dục, nhân sự, an ninh trật tự và quản lý di cư.
Quốc hội Thụy Sĩ đã chỉ định một ủy ban đặc biệt gồm 14 thành viên.
Nhằm tiến hành điều tra nguyên nhân khiến ngân hàng Credit Suisse đứng bên bờ vực phá sản.
Và quá trình ngân hàng UBS lớn nhất của nước này phải tiếp quản Credit Suisse.
Việc chỉ định một ủy ban đặc biệt do cả văn phòng Thượng viện và Hạ viện Thụy Sĩ quyết định.
Đánh dấu một trong những bước cần thiết cuối cùng để ủy ban bắt đầu điều tra.
Mặc dù hoạt động cụ thể của ủy ban này hiện vẫn chưa được xác định.
Đây mới chỉ là lần thứ năm trong lịch sử hiện đại của Thụy Sĩ.
Một ủy ban đặc biệt như vậy được thành lập để khởi động một cuộc điều tra sâu hơn.
Về cách mà chính phủ, Ngân hàng Trung ương Thụy Sĩ và cơ quan quản lý thị trường tài chính.
Đã hành động trong tiến trình giải cứu khẩn cấp Credit Suisse.
Sau cuộc họp chính sách kéo dài 2 hôm, Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed đã quyết định giữ nguyên lãi suất.
và dự báo lãi xuất sẽ cắt giảm một vào năm hai nghìn hai mươi bốn khi lãm phát giảm nhanh hơn
Khi lạm phát giảm nhanh hơn. Trong tuyên bố đưa ra vào cuối cuộc họp kết thúc vào ngày 14 tháng 6 theo giờ địa phương.
Fed cho biết việc giữ nguyên lãi suất sẽ cho phép cơ quan này đánh giá thêm thông tin và tác động.
Đối với chính sách tiền tệ. Fed cũng cho biết thêm việc tăng lãi suất cao hơn.
Sẽ được tính đến trên cơ sở đánh giá mức độ thắt chặt tích lũy của chính sách tiền tệ.
Độ trễ mà chính sách tiền tệ tác động đến hoạt động kinh tế, lạm phát cũng như sự phát triển kinh tế và tài chính.
Quyết định tạm dừng tăng lãi suất của Fed đã chấm dứt chuỗi 10 lần tăng lãi suất liên tiếp.
Được cơ quan này đưa ra từ tháng 3 năm 2022 nhằm kiềm chế lạm phát và giúp giữ nguyên lãi suất.
Chính sách của Mỹ trong phạm vi từ 5 đến 5,25.
Quyết định này cũng phù hợp với dự đoán của thị trường sau những diễn biến liên quan tới kinh tế Mỹ gần đây.
Thưa quý vị, một trong các giải pháp để đối phó với tình trạng biến đổi khí hậu đó là tăng cường phủ xanh các cánh rừng.
Tuy nhiên, tại một trong những rừng nhiệt đới lớn nhất hành tinh, nhiệm vụ này lại gặp nhiều thách thức.
Tại rừng nhiệt đới Amazon, nhiều tổ chức phi lợi nhuận đang cố gắng khôi phục diện tích đất rừng.
Nhưng vấn đề kinh phí và xung đột lợi ích với người dân bản địa là những trở ngại khiến nỗ lực tái phủ xanh rừng của họ gặp nhiều khó khăn hơn.
Đây cũng là nội dung cuối cùng trong bản tin An ninh thế giới hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.
Rio Terra, một tổ chức phi lợi nhuận tại Brazil, đã trồng hàng triệu cây non trong rừng nhiệt đới như một phần trong nỗ lực tái trồng rừng.
Nhằm khôi phục những khu rừng bị tàn phá do hoạt động khai thác gỗ trái phép và chăn nuôi gia súc trong khu vực.
Tuy nhiên, một trong những thách thức mà Rioterra và đơn vị hoạt động môi trường khác trên toàn cầu.
Đang phải đối mặt đó là việc trồng lại những khu rừng trọc.
Tổ chức của chúng tôi có mục tiêu rõ ràng, đó là hiện thực hóa hành lang đa dạng sinh học Araguaia.
Đây là một dự án trùng tu khổng lồ với hành lang dài tới 2.600 km và rộng tới 40 km.
Để hình dung về độ dài, nó tương đương với khoảng cách từ Boston đến Miami.
Theo các nhà khoa học, những dự án trồng rừng có thể giúp làm chậm quá trình nóng lên toàn cầu.
Bằng cách giữ lại carbon dioxide.
Trong cây xanh. Những nỗ lực như vậy cũng có thể khôi phục môi trường sống của động vật hoang dã.
Và giúp bảo vệ các loài bị đe dọa.
Tuy nhiên, tại Brazil, những dân cư sinh sống trong khu bảo tồn lại cho rằng.
Hoạt động trồng rừng sẽ khiến mất chỗ ở và nguồn thu nhập.
Chúng tôi cần sự tin tưởng của nông dân. Chúng tôi cần sự tin tưởng của cộng đồng địa phương.
Thách thức đối với chúng tôi là việc cần thiết phải xây dựng cơ sở hạ tầng.
Bởi chúng không có sẵn, không có nguồn điện, không có.
Bất cứ cây cầu nào, một số trường hợp ở các trang trại.
Chúng tôi phải làm đường xuyên qua trang trại để đến khu bảo tồn.
Những nỗ lực tái phủ xanh rừng tại Brazil đến nay vẫn còn khiêm tốn.
Mặc dù các hoạt động đang diễn ra thường xuyên hơn do những tổ chức phi lợi nhuận đứng đầu.
Rioterra cho biết đã trồng lại diện tích đất rừng tại Amazon.
Bằng diện tích đất của Manhattan trong thập kỷ qua.
Và có kế hoạch tăng gấp đôi diện tích đó vào năm 2025.
Tổ chức này cũng đã chi khoảng 2,3 triệu đô la Mỹ hàng năm cho việc tái trồng rừng.
Trong khi đó, Black Jaguar thậm chí còn tham vọng hơn.
Khi kỳ vọng sẽ chi 2,7 tỷ đô la Mỹ trong 20 năm tới.
Để khôi phục một khu rừng nhiệt đới với diện tích lớn hơn Ireland.
Mặc dù vậy, thông qua việc kêu gọi tài trợ từ các doanh nghiệp tư nhân.
Đến nay, tổ chức này mới chỉ huy động được 0,3% số tiền trên.
Và thực hiện được 0,003% mục tiêu.
Chúng ta không thể quên các tác động.
Xã hội và tác động môi trường.
Nhằm bảo tồn đa dạng sinh học và tạo cơ hội việc làm và thu nhập. Eu tenho o número. A gente já
Bao gồm cả sinh kế cho các gia đình để đảm bảo an ninh lương thực và dinh dưỡng.
Tôi nghĩ điều này rất quan trọng như một thông điệp của sự phục hồi. Para a Amazônia como um todo é
Trong khi đó, rừng Amazon vẫn đang bị tàn phá với tốc độ chóng mặt.
Dữ liệu của chính phủ Brazil cho thấy.
Cứ mỗi phút lại có diện tích rừng nguyên sinh.
Tương đương ba sân bóng bị tàn phá trong năm 2000.
Những kẻ phá rừng chỉ mất vài giờ.
Để tàn phá những nỗ lực mà các tổ chức phi lợi nhuận.
Như Rio Terra hay Black Jaguar thực hiện trong vài năm.
Lượng phá hủy lớn hơn nhiều so với lượng xây dựng.
Chúng tôi dành cả năm trời để khôi phục khu vực này.
Nhưng một số người với một chiếc máy.
sẽ ném mọi thứ xuống đất chỉ trong vài giây. Diária, uma restauração.
Các nghiên cứu khoa học cho thấy.
Tái trồng rừng ở Brazil sẽ đem lại hiệu quả cao nhất.
Do điều kiện môi trường tại đây có thể cho phép rừng tự phục hồi.
Mà không cần quá nhiều sự can thiệp từ con người.
Phủ xanh rừng cũng là biện pháp kinh tế nhất.
Để hạn chế mức khí thải carbon ra môi trường.
Từ đó hạn chế việc nóng lên toàn cầu ở mức 1,5 độ C.
Một mục tiêu quan trọng được đặt ra trong thỏa thuận khí hậu Paris.